Thưa quý vị, hoàn thành sứ mệnh cứu hộ cứu nạn quốc tế tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong đêm qua, năm chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã trở về với niềm vui vỡ òa cảm xúc của người thân và sự đón tiếp của lãnh đạo công an thành phố.
Chúng tôi đã gặp gỡ một số chiến sĩ và lắng nghe những chia sẻ từ chính những người trong cuộc cũng như từ người thân của họ.
Tìm đến gia đình thiếu tá Nguyễn Hữu Đạo, người được mệnh danh khắc tinh của lửa.
Là một trong năm chiến sĩ tinh nhuệ nhất đã được ban giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Cử sang làm nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Chúng tôi không khỏi bất ngờ trước cuộc sống gia đình anh.
Mặc dù có 3 thế hệ với 5 nhân khẩu, thế nhưng gia đình anh Đạo vẫn ở trong một căn hộ.
Chỉ rộng khoảng 20 m2 tại khu nhà liền kề cũ quận 4.
Sau 10 ngày chiến thắng sự khắc nghiệt của thời tiết, không ngại gian khổ, nguy hiểm.
Và chiến đấu bền bỉ bên đống đổ nát, lại với các bữa ăn qua loa toàn bánh mì hay mì gói.
Khiến năng lượng bị giảm.
Xúc. Thế nhưng bữa cơm đầu tiên khi trở về ăn cùng gia đình lại hết sức giản dị.
Thay vào đó, được bình an trở về là niềm vui lớn nhất cho tất cả thành viên.
Đối với tôi cũng như ông xã là cái chuyến đi lần này về thì cái điều mà khen thưởng.
Thì không quan trọng, chỉ một phần nào đó thôi.
Còn cái mong mỏi thì ông xã là bình an trở quay về, đó là điều hy vọng lớn nhất của gia đình.
Chưa từng có tiền lệ, không hề có sự chủ động hay biết trước địa hình và mức độ nguy hiểm ra sao.
Nhưng với ý chí chiến đấu của người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thì nơi nguy hiểm, người khác thường chạy ra, còn mình tìm cách chạy ngược trở vào.
Để làm sao cứu được cái còn trong cái mất một cách nhanh chóng, tốt nhất.
Không chỉ với đồng bào mình mà với bạn bè quốc tế cũng sẵn sàng dũng cảm chiến đấu quên thân.
Làm nhiệm vụ cũng có thể là quên hết những cái nguy hiểm.
Làm sao để nhanh nhất, kịp thời nhất để đưa được những cái nạn nhân đó ra bên ngoài.
Thì sau đó thì mình đưa được những nạn nhân ra bên ngoài, xong mình nhìn ngược lên.
Thì mình mới thấy là sao mà mình lúc này mình quên những cái nguy hiểm đó mà mình vẫn làm.
Thì lúc này mình đưa được ra rồi thì mình cảm thấy là cái lương tâm của mình.
Thì cảm thấy là thoải mái rồi.
Mình nhìn ngược lại lên trên là mình hỏi lỡ là nó có bị sập.
Thì lúc này mình cũng đi theo người ta luôn.
Đội công tác là đào một cái đường hầm nhỏ để chui vào.
Chui vào và khi chui cứ chui vào được 1 hoặc 2 mét là chúng tôi là đều tương tác với nạn nhân.
Để mình đánh giá cái tình trạng của nạn nhân như thế nào để mình đưa ra một cái phương án thích hợp nhất.
Thì mình hỏi nạn nhân là hello thì nạn nhân trả lời lại hello rất là rõ.
Và mình hỏi bạn khỏe không thì bạn trả lời bằng tiếng Anh rất nói là ok, khỏe.
Mình gõ vào tường thì bạn gõ lại.
Nạn nhân gõ lại thì lúc đó là mình rất là vui.
Và cứ thế là đào, anh em đào tay, móng tay móng.
Móng tay đồ đổ máu hết bằng tay hết mà không biết đau mà cứ thế mà đào.
Và khi tiếp cận được nạn nhân thì đưa ra thì tất cả chúng tôi không ai kìm được nước mắt hết.
Chúng tôi là rơi nước mắt vì quá hạnh phúc.
Nước mắt không phải nước mắt đau khổ mà gọi được mắt sung sướng.
Tham gia là một cái niềm vinh dự cho bản thân.
Cho nên giờ nếu mà có 10 vụ, 20 vụ hoặc trăm vụ thì bản thân tôi là đều xung phong đi đầu.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam triển khai lực lượng phối hợp cùng nhiều quốc gia khác trên thế giới.
Tham gia hoạt động tìm kiếm, cứu hộ cứu nạn đối với thảm họa thiên tai.
Ở một nơi có mức độ thiệt hại khủng khiếp và thời tiết khắc nghiệt âm độ.
Thể hiện trách nhiệm, góp phần nâng cao vị thế hình ảnh đất nước con người Việt Nam trên trường quốc tế.
Khẳng định Việt Nam là bạn, là đối tác tin cậy và là thành viên tích cực.
Có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Trên hết, đó là mệnh lệnh từ trái tim, là tình yêu thương nhân loại.
Là tấm lòng thương người như thể thương thân, trong hoạn nạn có nhau.
Những nghĩa cử cao đẹp này chính là truyền thống văn hóa tốt đẹp bao đời nay của dân tộc Việt Nam.